Do không khí lạnh tràn về, nền nhiệt ở tỉnh Lào Cai tiếp tục giảm khá sâu.
Tại đỉnh Phan Xipang, nhiệt độ xuống dưới 0 độ C và đã có sương muối xuất hiện.
Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Lào Cai cho biết, nhiệt độ đo được tại thành phố Lào Cai là 16,8 độ C.
Vùng núi Bắc Hà rét hại 11,2 độ C, thị xã Sapa rét nhất là 7,1 độ C.
Đặc biệt đỉnh Phan Xipang còn dưới 0 độ C và đã hình thành sương muối với cường độ nhẹ.
Dự báo trong đêm nay không khí lạnh tiếp tục tăng cường, khả năng sương muối sẽ còn dày đặc hơn.
Người dân lưu ý cần chủ động phòng tránh rét cho người và gia súc.